Sau một tuần xét xử, chiều qua, Tòa Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 6 bị cáo trong vụ án.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bảo hiểm xã hội Việt Nam và công ty cho thuê tài chính 2 ALC 2.
Thuộc Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank.
Tòa nhận định việc Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho ALC2 vay vốn là vi phạm quy định pháp luật.
Tòa đã tuyên phạt 5 bị cáo gồm Lê Bạch Hồng, nguyên Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Nguyên Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam 6 năm tù, Nguyễn Huy Ban, nguyên Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Và Nguyễn Phước Tường, nguyên trưởng ban kế hoạch tài chính đều bị phạt 14 năm tù.
Hoàng Hà 7 năm tù, Trần Tiến Vĩ 3 năm tù.
Về cùng tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Trần Thị Thanh Thủy bị tuyên phạt 24 tháng tù treo về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bản án sơ thẩm nhận định Bảo hiểm xã hội Việt Nam là tổ chức sự nghiệp, không phải là tổ chức tài chính, tín dụng.
Nên ALC 2 là tổ chức tín dụng phi ngân hàng, không được vay vốn của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Khi thực hiện đầu tư từ quỹ bảo hiểm xã hội, Bảo hiểm xã hội Việt Nam không được phép cho ALC 2.
Là tổ chức tín dụng phi ngân hàng vay vốn.
Việc Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho ALC 2 vay vốn là vi phạm quy định pháp luật.
Các bị cáo trong vụ án có hành vi cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng.
Về nguyên tắc phải bồi thường cho Bảo hiểm xã hội Việt Nam. Hội đồng xét xử xác định số tiền thiệt hại của vụ án là hơn 1.697 tỷ đồng.
Trong đó Agribank phải có trách nhiệm bồi thường cho Bảo hiểm xã hội Việt Nam số tiền hơn 862 tỷ đồng.
Số tiền còn lại là.
835 tỷ đồng thuộc trách nhiệm các bị cáo phải bồi thường do đã có lỗi cố ý.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đã ra lệnh tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Thái Lực, 20 tuổi, giám đốc công ty Alibaba Tân Thành.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định công ty Alibaba có hơn 20 công ty con.
Trong đó, Nguyễn Thái Lực đứng tên pháp lý một số công ty.
Và nắm khoảng 75% cổ phần.
Trước đó, liên quan đến vụ án này, cơ quan công an đã ra lệnh khởi tố, lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị và Nguyễn Thái Lĩnh, Tổng Giám đốc Công ty Alibaba.
Cả hai là anh ruột của Lực.
Kết quả điều tra cho thấy Nguyễn Thái Luyện và Nguyễn Thái Lĩnh, 30 tuổi, là em trai của Luyện.
Là tổng giám đốc công ty Alibaba đã lập ra công ty Alibaba có địa chỉ đăng ký kinh doanh tại số 300.
21 đường Điện Biên Phủ, phường 15, quận Bình Thạnh, tp Hồ Chí Minh.
Trụ sở chính trên đường Kha Vạn Cân, phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Công ty Alibaba và các công ty con đã thu mua lượng lớn đất nông nghiệp ở Đồng Nai, Bình Thuận.
Bà Rịa Vũng Tàu, rồi tự vẽ ra nhiều dự án không có thật, chưa được cơ quan chức năng cấp phép.
Để phân lô, bán nền, lừa đảo người dân.
Công an xác định Luyện đóng vai trò chủ mưu, cầm đầu vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại công ty Alibaba.
Tự xưng là cán bộ ngành công an, tòa án, sau đó gọi điện thoại đến người dân để tung tin nhằm chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn này tuy không mới nhưng chỉ cần một chút thiếu cảnh giác thì bất kỳ ai cũng sẽ trở thành bị hại.
Của các đối tượng này, phản ánh tại tỉnh Bạc Liêu.
Người thanh niên này.
Là một trong số rất nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Bị các đối tượng xấu gọi điện thoại đến để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng tháng 5 năm 2019, anh nhận được một cuộc điện thoại với nội dung có đơn thư bên tòa án nhân dân.
Yêu cầu kiểm tra thông tin.
Sau đó, cuộc gọi của anh được chuyển đến một người tự xưng là cán bộ ngành công an.
Và anh được cho là có liên quan đến một vụ mua bán ma túy xuyên quốc gia.
Đồng thời, bọn chúng yêu cầu anh cung cấp thông tin cá nhân.
cũng như tài sản có liên quan để giải quyết nhanh chóng sự việc. Thì lúc đó có 3-4 người, là nam có, nữ có, người Bắc cũng có, người Nam cũng có, là gọi điện nói tôi á, là liên quan đến đường dây buôn bán ma túy. Sau đó hỏi xung quanh tôi về vấn đề mà nhân thân lai lịch, rồi tài sản của tôi có bao nhiêu đó, rồi để mà họ tiến hành họ làm việc đó rồi.
Sau đó họ nói tôi là bây giờ đợi máy đi, rồi chút xíu nữa rồi sẽ có người gọi lại.
Còn đối với ông Diệp Văn Tùng, người dân phường 8 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Cách đây 2 tháng, ông cũng nhận được một cuộc điện thoại tự xưng là công an.
Và yêu cầu ông thực hiện một số việc liên quan.
Khi ông Tùng không thực hiện, bọn chúng liền hăm dọa, chửi bới.
Sự việc diễn ra liên tục trong một khoảng thời gian dài khiến ông hết sức hoang mang, lo lắng.
Thấy là lo lắng.
Tại vì là mình đương.
Bình thường mà đâu có đụng chạm với ai mà có cái vấn đề rồi.
Điện lại mình rồi nó tầm được số điện thoại của mình rồi nó điện cho mình rồi nó.
Nó dùng cái lời lẽ hăm dọa không, thành ra mình cũng.
Cũng lo, lo sợ. Mấy ngày đó là tôi lo chứ.
Bởi vì mình cũng chưa biết.
trắng đen như thế nào

Hàng loạt vụ việc diễn ra trong thời gian qua đã gây không ít hoang mang lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Chỉ cần mất cảnh giác, người dân sẽ trở thành bị hại của các đối tượng lừa đảo.
Nên để tránh được cái tình trạng này thì người dân không nên nghe những cái cuộc điện thoại có số lạ.
Hoặc là nếu như những cái cuộc điện thoại nào mà nói là cơ quan công an hoặc giả danh cơ quan bảo vệ pháp luật.
Thì mình phải xác minh kỹ và yêu cầu người ta làm việc trực tiếp.
Hỏi tên cái chức vụ, họ tên cái đơn vị công tác của người đó và yêu cầu người ta đến làm việc trực tiếp.
Phải thông qua chính quyền địa phương.
Mình phải nêu cao ý thức cảnh giác là mình phải báo cho cơ quan công an gần nhất.
Người dân cần hết sức cảnh giác với thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức giả danh cán bộ cơ quan nhà nước.
Khi rơi vào trường hợp tương tự, không nên nghe theo, không cung cấp thông tin cho các đối tượng.
Tránh những vụ việc đáng tiếc có thể xảy ra.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung vừa có công văn yêu cầu kiểm tra, xử lý thông tin.
Nghi vấn ăn chặn hàng từ thiện tại trung tâm nhân đạo.
Ngày 25 tháng 9, trên báo chí thông tin tình trạng ăn chặn hàng từ thiện.
Tại Trung tâm nuôi dưỡng người già và trẻ tàn tật Hà Nội ở xã Thụy An, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Theo phản ánh, các cá nhân tại trung tâm thường xuyên tuồn hàng từ thiện do các cá nhân tổ chức trao tặng ra ngoài.
Với số lượng lớn, nhất là sau mỗi đợt thiện nguyện.
Về vấn đề này, Chủ tịch UBND thành phố Nguyễn Đức Trung giao Chánh thanh tra thành phố.
Chủ trì phối hợp với Giám đốc Sở Nội vụ, Giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Thành lập đoàn kiểm tra làm rõ thông tin báo nêu, xử lý nghiêm, dứt điểm các hành vi vi phạm nếu có.
Theo đúng quy định pháp luật, báo cáo Thành ủy, UBND thành phố trước ngày 5 tháng 10.
Kiểm điểm trách nhiệm tập thể, cá nhân và người đứng đầu cơ sở nếu có theo quy định.
Lợi dụng sự lơ là, mất cảnh giác của người dân vùng nông thôn.
Thời gian gần đây, các đối tượng trộm cắp tài sản đã gia tăng hoạt động.
Gây hoang mang lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Hà Nam đã.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao tinh thần cảnh giác trong nhân dân.
Đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh chấn áp hiệu quả với loại tội phạm này.
Vào cuối tháng 3 năm 2019, lợi dụng lúc gia đình anh Đào Xuân Cảnh.
Xã Thanh Tân, huyện Thanh Liêm, Hà Nam đi vắng.
Đối tượng Vũ Văn Trường sinh năm 1990, trú tại xã Thanh Nghị, huyện Thanh Liêm.
Đã bẻ khóa đột nhập vào quán cà phê vườn của gia đình nạn nhân.
Lấy trộm một tv, một bếp nướng, một đồng hồ đeo tay, một camera và nhiều vật dụng khác với tổng trị giá khoảng 15 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Trường khai sau khi lấy trộm, y đã mang sang tỉnh Thái Bình bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tương tự như gia đình anh Cảnh, do bất cẩn thiếu cảnh giác.
Bà Phạm Thị Lan sinh năm 1957, trú ở huyện Thanh Liêm.
Đã bị đối tượng Nguyễn Duy Thanh sinh năm 1996, trú tại xã Thanh Nguyên, huyện Thanh Liêm.
Đột nhập vào nhà trộm một chiếc xe máy Exciter. Mang xe đi thay, đi đánh chìa khóa nhưng mà không đánh được. Xong em mới nảy sinh ý định là cắm lấy tiền tiêu xài, em mới về lấy đăng ký xe.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng là lợi dụng sự sơ hở.
Mất cảnh giác của người dân trong bảo vệ tài sản của chính mình bất kể ngày hay đêm.
Khi có cơ hội, chúng liền thực hiện hành vi phạm tội.
Do vậy, để đấu tranh phòng ngừa loại tội phạm này, các lực lượng công an Hà Nam.
Từ tỉnh đến cơ sở đã triển khai công tác nghiệp vụ, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Trên các tuyến địa bàn trọng điểm, tập trung nắm tình hình, quản lý chặt chẽ.
Di biến động của các đối tượng trong diện quản lý, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền.
Phương thức thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm trộm cắp trên các phương tiện.
Thông tin đại chúng để nhân dân cảnh giác phòng ngừa.
Với sự chủ động, quyết tâm phá án cao, từ đầu năm 2019 đến nay.
Các lực lượng đã điều tra, triệt phá trên 17 vụ trộm cắp, cướp giật tài sản.
Bắt gần 30 đối tượng, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn. Dân thì khi đi làm cần phải chú ý là.

cùng với sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác
tự phòng ngừa tự bảo vệ tài sản của chính mình
Cùng với sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an, mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, tự phòng ngừa, tự bảo vệ tài sản của chính mình. Khi phát hiện hoặc tiếp.
Các đối tượng nghi vấn cần kịp thời cung cấp thông tin để cơ quan công an nhanh chóng bắt giữ được thủ phạm, góp phần giữ vững an ninh trật tự tại địa phương.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố đối tượng Nguyễn Đức Xuân, 36 tuổi, ngụ quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh về tội trộm cắp tài sản.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định từ giữa năm 2018 đến nay, Xuân đã gây ra 12 vụ đột nhập nhà dân ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Lấy cắp nhiều tài sản như tiền, vàng, máy tính xách tay, điện thoại với tổng trị giá tài sản trên 200 triệu đồng.
Xuân từng có hai tiền án 6 năm tù giam cùng về tội trộm cắp tài sản.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị những.
tiếp theo bên tập viên định

Đối tượng Phạm Đình Hùng, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại tổ 24, phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình, có nốt ruồi cách 2 cm trên trước cánh mũi phải. Đối tượng Phạm Trọng Quang, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại tổ 16, phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Có nốt ruồi cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại số nhà 10/4, tổ 1, phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.